Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn và Trần Kim Ngọc về hành vi buôn lậu.
Tổng số tăng vật lực lượng công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi.
Hai kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Bước đầu xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia.
Chưa rõ lai lịch, mua vàng tại Campuchia với số lượng lớn, giá rẻ hơn ở Việt Nam.
Sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để mang tiền đến đổi vàng.
Rồi đem về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.